Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội vừa có kiến nghị UBND thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho phép xe buýt trên địa bàn hoạt động trở lại kể từ ngày 1.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội, dịch COVID-19 bùng phát trở lại lần thứ tư.
Xe buýt ở Hà Nội đã dừng chạy từ ngày 18 tháng 7.
Hiện nay, người lao động trong các doanh nghiệp xe buýt hầu hết đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Ngày 21 tháng 9 và ngày 28 tháng 9, thành phố Hà Nội đã hai lần nới lỏng một số dịch vụ và sinh hoạt.
Để tiếp tục hỗ trợ người lao động, giảm bớt khó khăn cho doanh nghiệp, phục vụ sự đi lại của người dân.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội đề nghị cho phép vận tải hành khách công cộng tại Hà Nội.
Được hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 10 với các điều kiện người phục vụ đã được tiêm vaccine.
Phương tiện đã được khử khuẩn, hành khách có đeo khẩu trang.